cây cũng trở nên tự nhiên phóng khoáng như cỏ như cây như bầu trời trong lành của cao nguyên rộng lớn
Chỉ cần dùng những mảnh vải vụn hay các loại vải thừa từ việc may quần áo, rồi cuốn chặt lại với nhau thành hình tròn.
Sau đó lấy các miếng vải có hoa văn và màu sắc sặc sỡ bọc bên ngoài, khâu nối các đường viền lại sao cho thật đẹp.
Có lẽ vì thế mà những thiếu nữ người Mông ngay từ khi lớn lên đều đã tự luyện tập hay được mẹ dạy cách làm quả pao sao cho thật khéo.
Bởi quả pao chính là sợi dây tình cảm, là cầu nối giao duyên giữa những đôi trai gái.
Đàn ông Mông khi đi kén vợ thì việc đầu tiên họ tìm hiểu là khả năng xe lanh, dệt vải, thêu thùa và làm quả bao của các cô gái.
Một người con gái Mông giỏi giang, đảm đang thì phải biết làm quả pao thật tốt.
Quả pao vừa là trò chơi, vừa là vật trang sức thể hiện sự.
Mềm mại của phụ nữ Mông trong các cuộc vui.
Chính vì thế, cứ mỗi năm khi vào mùa lễ hội, những cô gái Mông lại cùng nhau vừa ngồi trò chuyện tâm tình, vừa thêu thùa và làm những quả bao.
Cái bao này là mẹ dạy mình khâu thôi.
Quả pao khó nhất là lúc mình may thôi, còn lúc mình cuốn là dễ thôi.
Mình đi ném, nếu mà mình đi với bạn gái, mình ném với bạn gái đến.
Đến với xem ném bao thì mình có bạn trai, mình nói với bạn trai. Trò chơi ném pao thường diễn ra ở những.
Nếu như quả pao mang đến sự mềm mại, nhẹ nhàng tựa như dòng suối.
Thì đàn ông người Mông ai cũng mang theo những con quay, còn gọi là con cù.
Bởi đây là trò chơi thể hiện được sự nhanh nhẹn, mạnh mẽ, vững chãi tựa cây rừng của mỗi người đàn ông Mông.
Chẳng cần ai dạy, cũng chẳng cần ai hướng dẫn, có lẽ ngay từ tấm bé.
Được theo anh, theo bố đi chơi hội, được chứng kiến những trận đánh quay sôi động.
Tất cả như ngấm vào máu thịt, ngấm vào tâm hồn của mỗi người.
Nên đã là đàn ông Mông thì ai cũng biết đánh quay.
Để làm được một con quay tốt, có thể quay tít và thật cứng lúc lâm trận.
Đầu tiên bắt đầu.
Từ việc chọn gỗ. Những chàng trai Mông thường phải lặn lội vào rừng để tìm được loại gỗ vừa có độ dẻo.
Vừa có độ cứng như sồi, lim, nghiến.
Với những loại gỗ này, khi được đẽo thành quay sẽ rất chắc chắn.
Thớ gỗ ít giãn nở nên không dễ bị vỡ lúc chọi.
Vì vậy, việc tìm được loại gỗ tốt là rất quan trọng.
Những khúc gỗ sau khi được chặt về thường để khô một thời gian trước khi mang ra đẽo quay.
Mỗi con quay thường có đường kính từ 7 đến 10 cm.
Thân được chế tác theo hai hình dạng chính là hình quả chuông và hình nón cụt.
Đẽo quay quan trọng nhất phải là sự tỉ mỉ, cẩn thận, phải gọt từng chút một, làm sao tạo được sự cân bằng.
Và đặt đúng vào trọng tâm.
Thì nó mới quay được đều.
Nó mới quay tích.
Quay cái đủ quay nó mới quay được tích.
Nó mới quay được đều.
Thì cái lúc mình đéo được trên này rồi.
Thì mình mới đéo xung quanh.
Để xung quanh được.
Mình nhìn nó không bị méo này.
Mà nó tròn đấy.
Thì mình mới bắt đầu đếu cái chân.
Để chân xong mình ngật lại.
Mình nhìn cho nó tròn nữa.
Thì mình làm được cái chân.
Thì nó mới bỏ.
Thì nó mới côi.
Thì ra. Mà thì ra đi không?
Đánh quay thường chơi ở những bãi đất rộng.
Để mọi người có thể thỏa sức thể hiện bản lĩnh và sức mạnh của mình.
Trong những cú trọi hay các cuộc thi.
Kỹ thuật đánh quay khá đơn giản.
Chỉ cần quấn chặt dây quay vào con quay bắt đầu từ điểm mấu.
Sau đó cuốn dây tiếp xúc với thân quay theo vòng rộng dần.
Người chơi hơi cúi xuống để con quay ở khoảng ngang bụng.
Giữ chặt đầu dây còn lại.
Rồi lăng cho con quay văng ra.

Thường kết hợp với lực giật đầu dây đang giữ.
Để con quay quay được nhiều vòng.
Đánh quay có hai hình thức chủ yếu.
Thi quay chạy lâu và chọi quay.
Với thi quay thì chỉ cần những con quay nào quay lâu nhất.
Sẽ được mọi người trầm trồ khen ngợi.
Và là người thắng cuộc.
Cuối cùng ai có quay sống lâu hơn.
Thì được quyền chơi tiếp.
Người kia xuống quay để.
Những người còn lại đánh vào con quay của mình.
Còn đối với thi chọi quay.
Bao giờ cũng thu hút được nhiều người chơi.
Người thua cuộc lúc trước.
Phải thả quay ra khoảng trống trước mặt.
Để làm mồi.
Khi con quay mồi đang nhảy nhót.
Quay vù vù.
Thì người thắng cuộc sẽ dùng con quay của mình.
Chọi mạnh vào con thua cuộc.
Nếu chọi không trúng.
Thì con quay chọi lại phải thay thế con mồi.
Cứ thế đến lúc tìm ra được con quay khỏe nhất.
Và người chủ quay chơi điêu luyện nhất.
Mình phải lấy lực của mình.
Phải ném cực mạnh vào để trúng cho.
Cùng nó có cù nó có đà trúng.
Để cụ mình còn thắng cụ họ.
Em thì biết đánh lúc từ lúc.
Em đánh được.
Mấy năm xong em tự đéo cù đi đánh.
Đàn ông thì.
8, 9 tuổi thì ai cũng tự biết.
Đéo cụ đi đánh.
Con gái nhiều người.
Con gái cũng thích những người đánh cầu thẳng.
Quay tiếc.
Với người Mông.
Chơi quay là một trò không thể thiếu được.
Trong những ngày lễ hội.
Nó gắn bó với các chàng trai.
Từ khi còn là cậu bé.
Cho tới ngày trưởng thành.
Thú chơi quay cũng giúp người Mông.
Tự rèn luyện cho mình.
Những cánh tay thêm rắn chắc.
Rèn luyện sức khỏe.
Độ khéo léo, tinh nhanh.
Và phán đoán tốt.
Thêm vào đó.
Đánh quay còn thể hiện sức mạnh.
Vẻ nam tính của người đàn ông.
Và đó cũng là cách.
Mà các chàng trai có thể lấy lòng.
Những cô gái.
Nếu ném pao.
Mang sự mềm mại nữ tính.
Của người phụ nữ.
Thì đánh quay lại thể hiện được sức mạnh.
Sự thu hút của người đàn ông Mông.
Có lẽ vì thế.
Với người Mông.
Trong những ngày lễ hội.
Không bao giờ có thể thiếu được.
Trò chơi ném pao.
Hay đánh quay.
Đó như là một nét văn hóa.
Làm nên bản sắc của con người nơi đây.
Và đó cũng là trò chơi.
Gắn kết những tâm hồn đồng điệu.
Khiến cho con người vừa mới xa xôi.
Trở nên thân thiện gần gũi.
Cứ thế những cuộc vui diễn ra.
Cho đến lúc mệt nhoài.
Thì cũng là lúc những ánh mắt.
Đã trở nên cháy bỏng.
Những đôi trai gái.
Lại dặt dìu cùng nhau tâm sự.
Bắt đầu cho một mối nhân duyên mới.
Mối nhân duyên từ nét văn hóa độc đáo.
Nhưng cũng đầy ý nghĩa nhân văn.
Của con người nơi đây.
Ngồi xuống nhọ lưng, quẹt ngang nhọ mũi, ấy là cái nghề thợ rèn quanh năm gắn với lò bẫy nhem nhuốc củi than và sức nóng của lửa.
Nhưng luôn đòi hỏi người thợ phải khéo tay và phải có sức khỏe.
Vậy nên khi đến với những bản làng vùng cao của người Mông, chúng ta không chỉ trầm trồ trước vẻ đẹp của những chiếc váy thổ cẩm sặc sỡ sắc màu.
Mà còn được ngắm nhìn người thợ rèn mải mê bên ánh lửa bập bùng.
Đã có một thời nghề rèn phát triển và có vai trò vô cùng quan trọng trong cuộc sống của đồng bào dân tộc Mông.
Những ngày sắp lên nương, người thợ lại tay quai, tay búa rèn suốt đêm ngày.
Những ánh lửa.
Chập trờn không bao giờ tắt.
Với ông Mùa A Xanh, ký ức những ngày đó vẫn vẹn nguyên như vừa mới hôm qua.
Là thế hệ thứ ba của một gia đình làm nghề rèn, tiếng búa, tiếng phì phò của bể thổi lửa dường như đã ngấm vào máu, ăn sâu vào tiềm thức.
Nên dù cuộc sống có thay đổi đến đâu, lò rèn của ông vẫn đỏ lửa.
Như tấm lòng chất phác thật thà ông dành cho nghề truyền thống này.
Hơn 20 năm gắn bó với nghề rèn, đến nay dù đã qua tuổi ngũ tuần, nhưng đôi bàn tay ông vẫn giữ nguyên sự nhanh nhẹn, rắn chắc và khéo léo.
Chỉ nhìn qua màu sắc của mảnh thép được nung trong lò lửa, ông đã biết thép chín hay chưa.
Và mỗi nhát búa mạnh mẽ giáng xuống đều như chứa đựng.
Tâm huyết, tình yêu với nghề, với các dụng cụ lao động của ông.
Có lẽ để làm được điều này, người thợ đã phải trải qua một thời gian dài học hỏi và tự đúc rút những kinh nghiệm quý báu cho bản thân.
Chì mà không bình tĩnh là vội vàng một cái là có khi thì mình đan lại cho cái con dao này cho vào bếp là kéo mạnh quá thì nó lại bị thép, lại bị tan, lại gãy mất.
Thế là hỏng. Mình phải bình tĩnh, như ví dụ nó chưa là đỏ lắm đấy nhưng mà mình phải rút ra để rèn qua đó.
Thì thấy nó lại nguội tí thì mình lại cho vào, mình làm dần như thế.
Thì mới an toàn.
Làm được cái nào là giữ được cái đấy.
Từ xưa, người Mông vẫn nổi tiếng với kỹ thuật cày trên đất dốc, với mặt ruộng mấp mô đá sỏi.
Chính vì thế, lưỡi cày, lưỡi cuốc làm ra vừa phải cứng, vừa phải dẻo để không bị gãy.
Có lẽ sống trong điều kiện khó khăn như vậy.
Nên người ta phải tìm mọi cách để khắc phục.
Và bí quyết tạo nên sự khác biệt cho nghề rèn nơi đây cũng vì thế mà ra đời.
Không chỉ tạo ra ống bễ thổi lửa làm bằng thân cây đục rỗng ruột.
Mà người Mông còn biết chọn những tảng đá lớn, có độ mềm, chịu được nhiệt.
Và không bị nung cháy để đục thủng, trở thành ống dẫn hơi vào lò lửa.
Tất cả trông rất thô sơ nhưng lại hiệu quả đến vô cùng.
Và một trong những bí quyết làm cho nghề rèn nơi đây trở nên đặc biệt, đó là cách tôi thép.
Từ những cây chuối rừng mọc hoang dã trên rừng hay được trồng trong vườn nhà.
Đã được người Mông tận dụng và trở thành bí quyết quan trọng để tạo nên những dụng cụ lao động bền và chắc chắn.
với những cây chuối rừng mọc hoang dã trên rừng hay được trồng trong vườn nhà
Các dân tộc khác, việc tôi thép bằng nước là điều đương nhiên.
Nhưng với người Mông, họ tôi các sản phẩm của mình bằng thân cây chuối.
Cái nghề làm dao này thì làm thế nào muốn cho nó chắc và nó sắc hơn là do mình phải có cái kinh nghiệm.
Và làm nghề.
Thì cũng phải học theo những các đời của các cụ.
Từ cái đời cha, đời ông, chúng tôi người Mông ấy.
Tại sao lại dùng cây chuối này tưới về nước thì nó sẽ nguội nhanh hơn.
Thì nó đến cái độ của cái thiết này nó bị giòn.
Mình cắt thì nó hay bị mẻ, mà cái cây chuối này thì nó ít nước.
Mình lấy con dao này cán vào cái cây chuối đấy.
Thì để nó ít nước thì nó sẽ từ từ nó sẽ nguội dần, nguội dần.
Đấy, thì nó sẽ có cái độ nó dán mà nó sẽ chặt, nó không hay mẻ.
Ngoài ra, người Mông cũng quan niệm rằng.
một chiếc dao sắc chưa khởi hoang dã trên vườn nhà
Chưa phải là tất cả mà nó còn cần phải có một cái cán, cái chuôi chắc chắn.
Và thứ gỗ để làm chuôi dao luôn là thứ gỗ cứng, ít giãn nở, được gọt đẽo mài nhẵn cẩn thận.
Không chỉ tạo ra độ vững chắc khi sử dụng mà còn mang tính thẩm mỹ trong đó.
Với ông Mùa A Danh, nghề rèn không chỉ là nghề cha ông truyền lại, không chỉ là nghề giúp ông nuôi sống gia đình, vợ con, mà đó còn là nghề cho ông niềm vui, cho ông cảm giác được giúp đỡ mọi.
Người. Những bước chân của.
Ông đã rảo khắp thôn bản, đôi khi chỉ để mang con dao vừa sửa tới cho khách hàng kịp giờ lên nương.
Rèn một cái cuốc, mài lại con dao, mỗi sản phẩm ông làm ra đều mang tâm huyết, sự tỉ mỉ cẩn thận.
Và đến tận bây giờ, dù nghề rèn không còn phát triển như xưa, nhưng trong cái lò rèn bé nhỏ của ông vẫn không khi nào vắng khách.
Được sống trong không gian văn hóa độc đáo, trải nghiệm với chơi những trò chơi dân gian thú vị.
Thì bây giờ hãy cùng chúng tôi tiếp tục thưởng thức những món ăn đặc trưng trong mâm cỗ truyền thống của người Mông.
Và để cảm nhận được nguyên vẹn hương sắc của núi rừng trong những ngày đầu năm.

Khoe sắc trong cái rét ngọt nơi vùng cao Tây Bắc.
Cũng là lúc đồng bào dân tộc Mông tưng bừng với các lễ hội mùa xuân.
Trong những ngày đầu năm, đồng bào nơi đây vẫn giữ được một số phong tục tập quán từ xa xưa để lại, nhất là văn hóa ẩm thực.
Người Mông từ xưa đến nay thường sống trên vùng núi cao, cuộc sống quen với tập quán nông nghiệp tự cung tự cấp.
Nên hầu như gia đình nào cũng tự chăn nuôi lợn gà cho các ngày lễ trong năm, nhất là vào những ngày đầu xuân.
Và một trong những công việc được người Mông hết sức coi trọng trong những ngày đầu năm là chuẩn bị mâm cỗ.
Điểm đặc biệt trong những mâm cỗ đầu năm của người Mông là không bao giờ được thiếu món thịt lợn.
Hết một năm lớn đấy, rất là lớn.
Thì nói chung là dân tộc Mông của mình là chỉ có dình một gia đình là mỗi một con lợn.
Tết đấy mới là phong tục.
Vì là trước kia là các cụ nó.
Ai có một con lợn mỗi Tết thì gia đình đấy rất là giàu.
Một con lợn mổ ra sẽ được chia thành các phần thịt riêng để chế biến nhiều món khác nhau.
Thường nội tạng sẽ dùng để đãi khách đến nhà giúp gia chủ mổ lợn.
Mỡ khổ thì đem rán lên dùng cho cả năm.
Một phần thịt được treo lên gác bếp sấy khô hoặc làm lạp xường dành để ăn.
phần thịt còn lại sẽ được đem lên gác bếp xấy khô
Phần thịt còn lại sẽ dùng để làm mâm cỗ ăn trong những ngày Tết và dịp đầu năm.
Ngoài thịt lợn, mâm cỗ của người Mông cũng không thể thiếu món ăn được chế biến từ gà trống.
Vì theo truyền thuyết, gà trống tượng trưng cho thần mặt trời, ban phát ánh sáng và sự sống cho nhân gian.
Thế nên người ta thường chọn một con gà trống đen, mổ sạch rồi đem luộc.
Ngoài các món thịt, trên mâm cỗ của người Mông còn có thêm món bánh trôi và món mèn mén chế biến từ bột ngô nếp.
Khi làm bánh trôi cũng là lúc cả gia đình vui vẻ quây quần, nặn sao cho thật tròn, thật khéo, rồi sau đó sẽ mang đi luộc.
Còn với mèn mén.
Đây là món ăn quanh năm của người Mông, thế nên nó cũng không thể thiếu trong mâm cỗ.
Ngô làm mèn mén phải được sàng lọc cẩn thận.
Chọn những hạt đều nhau, đổ vào trong cối đá xay cho chóc hết mảy ngô, là phần vỏ ngoài của hạt, sau đó mới xay nhuyễn.
Khi bột ngô đã đủ mịn, người ta trộn với một ít nước, bóp nhẹ tay để nước thấm đều rồi cho vào chõ đồ.
Muốn mẻ mén ngon thì đồ là khâu quyết định.
Người ta thường đồ hai lần để ngô được chín kỹ.
Lần thứ nhất đổ để ngô chín tới và không bị dính vào nhau.
Khi ngô chín đổ ra mẹt, đánh tơi lên rồi mới tiếp tục cho vào chõ đổ lần hai.
Có làm như vậy, ngô mới chín kỹ và mèn mén mới thơm ngon.
Dù cư trú ở những địa bàn khác nhau, nhưng hình thức, cách đón xuân của đồng bào Mông vẫn có nét tương đồng.
Những mâm cỗ đầy ắp với thịt gà, thịt lợn, mèn mén và bánh trôi hay bánh dày như thể hiện mong ước về một năm mới làm ăn thuận lợi, năm sau sung túc hơn năm trước.
Đồng thời, đó cũng là dịp cả gia đình, dòng họ quây quần.
Con cháu sum vầy bên mâm cỗ truyền thống trong những ngày đầu năm. Thưa quý vị và các bạn, sẽ thật may mắn nếu chúng ta được quây quần trò chuyện và thưởng thức những món ăn truyền thống trong mâm cỗ ấm cúng đầu năm với đồng bào Mông. Đó sẽ là những trải nghiệm đáng nhớ khi được hòa mình vào không gian văn hóa.
Và tạp chí Sắc màu dân tộc kỳ này cũng xin được tạm dừng tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng cho chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc qua số điện thoại.